Khoảng 22 giờ ngày hôm qua, trên tuyến quốc lộ 32 đã xảy ra một vụ sạt lở làm hàng nghìn khối đất đá đổ xuống lòng đường, gây ách tắc giao thông nghiêm trọng.
Cụ thể tại vị trí km 289 200 quốc lộ 32 thuộc xã La Pán Tẩn, đoạn đi từ ngã Ba Kim về trung tâm huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái.
Đã sạt ta luy dương, hàng nghìn khối đất đá đổ xuống lòng đường gây ách tắc giao thông.
Ngay sau khi nhận được tin báo, huyện Mù Cang Chải đã chỉ đạo lực lượng công an chốt chặn hai đầu.
Không để các phương tiện qua lại đoạn đường này, phối hợp với công ty quản lý đường bộ, huy động máy xúc và nhân lực tham gia khắc phục sạt lở để thông tuyến.
Nhưng do khối lượng đất đá nhiều và chủ yếu là đá tảng, đoạn đường lại hẹp nên gây không ít khó khăn cho việc thông tuyến.
Đến thời điểm này sạt lở vẫn chưa được khắc phục.